Ngày 21 tháng 2, Bộ Tư lệnh Quân khu 2 phối hợp với Tỉnh ủy Tuyên Quang tổ chức gặp mặt Ban Tuyên giáo Tỉnh ủy 9 tỉnh và các cơ quan thông tấn báo chí trên địa bàn Quân khu 2.
Năm 2019, báo Quân khu và báo đài các địa phương đã thực hiện trên 1.000 tác phẩm báo chí, góp phần lan tỏa hình ảnh phẩm chất bộ đội Cụ Hồ của cán bộ, chiến sĩ lực lượng vũ trang quân khu trong nhân dân các dân tộc Tây Bắc.
Nhân dịp này, Bộ Tư lệnh Quân khu 2 đã trao tặng bằng khen cho 3 tập thể, 31 cá nhân có thành tích xuất sắc trong phối hợp công tác tuyên truyền với Bộ Tư lệnh Quân khu 2, trao giải cho các tác giả, nhóm tác giả có tác phẩm báo chí đạt giải báo chí về lực lượng vũ trang Quân khu 2 năm 2019.